Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin liên quan đến những băn khoăn của dư luận.
Về việc cơ quan điều tra chấm dứt tạm giữ hình sự, trả tự do cho Bùi Văn Hời.
Quê ở huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng tự thú đã giết chết con ruột là cháu Bùi Thị Uyển Nhi, sinh năm 2011.
Và thả sát xuống sông Hàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Do chưa tìm được xác của nạn nhân và đã hết thời hạn tạm giữ nên phải trả tự do cho Hời.
Tuy nhiên, việc trả tự do cho Hởi không có nghĩa khẳng định đối tượng không phạm tội.
Hay là vụ án kết thúc.
Cụ thể, sau khi tiếp nhận thông tin về vụ việc, vào cuộc điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu thập nhiều chứng cứ khẳng định.
Lời khai của Hời tự thú về việc giết chết con gái ruột của mình là có cơ sở.
Mặc dù chưa tìm được thi thể của cháu bé nhưng cũng đã có nhiều căn cứ chứng minh.
Hành vi phạm tội của đối tượng.
Qua nghiên cứu hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã báo cáo xin ý kiến của Cục Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cục Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có công văn trao đổi quan điểm về vụ án.
Với vụ thực hành quyền công tố, kiểm sát điều tra án trật tự xã hội.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định đối tượng Hời có dấu hiệu.
Của hành vi giết người và nhận định việc ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố và tạm giam đối tượng là cần thiết và có căn cứ.
Hết hạn điều tra, nếu vẫn chưa tìm thấy thi thể nạn nhân thì liên ngành tư pháp địa phương.
Họp, thống nhất quan điểm, đánh giá chứng cứ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau đó, vụ thực hành quyền công tố, kiểm sát điều tra án trật tự xã hội.
Thừa lệnh Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng đã hồi đáp.
Nhận định việc khởi tố bị can và tạm giam để điều tra là có căn cứ và cần thiết.
Tuy nhiên, quan điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng là sẽ không phê chuẩn.
Việc khởi tố bị can và tạm giam Bùi Văn Hời nếu không tìm được xác của cháu Nhi.
Thả tự do cho Hời khi hết hạn tham giữ.
Đồng thời, ngày 7 tháng 3 vừa qua, cơ quan này đã ra quyết định hủy bỏ quyết định tạm giữ trước đó.
Trả tự do cho Hời.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng yêu cầu tiếp tục truy tìm thi thể nạn nhân.
Lấy lời khai của các đối tượng có liên quan để làm rõ nội dung của vụ án.
Cơ quan điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành thực hiện các yêu cầu trên.
Nhưng chưa thu được những kết quả vì các lý do khách quan.
Và việc trả tự do cho Hời không có nghĩa khẳng định đối tượng không phạm tội hay là vụ án đã kết thúc.
Chỉ vì mâu thuẫn trong việc cân bán thanh long, Phạm Văn Phương.
Quê ở huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình đã dùng dao đâm gây thương tích cho nạn nhân.
Hiện công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang đã tạm giam Phương để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng ngày 4 tháng 10 năm 2018 trong lúc làm việc.
Phương là người làm công trong một kho thanh long tại ấp Quang Khương, xã Quân Long, huyện Chợ Gạo.
Đã nảy sinh mâu thuẫn với anh Nguyễn Văn Long, chú tại ấp Long Thạnh, xã Quân Long.
Anh Long đã đánh Phương sau đó bỏ về.
Đến khoảng 9 giờ 45 phút cùng ngày, anh Long quay trở lại đã bị Phương dùng dao đâm gây thương tích 58.
Vận chuyển trái phép 300 g ma túy tổng hợp dạng đá, đối tượng Phan Văn Khánh Thọ.
Trú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng đã bị lực lượng.
thuộc bộ chỉ huy bộ đội biên minh
Đội biên phòng thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Vào chiều ngày 23 tháng 3 tại tổ 9 phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng thành phố.
Phối hợp với phòng cảnh sát ma túy công an thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang Thọ.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 300 g ma túy tổng hợp dạng đá, 20 triệu đồng và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Khai nhận với lực lượng chức năng, số ma túy trên được Thọ mua từ một đối tượng không rõ lai lịch trên địa bàn.
Về phân chia và bán lại cho con nghiện để kiếm lời và bản thân cũng là một đối tượng nghiện.
Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Đối với các bị cáo là Lê Minh Hải chú tại tỉnh Sơn La và Đỗ Phương Thanh chú tại huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng.
Theo cáo trạng vào ngày 16 tháng 9 năm
Năm 2018, Thanh bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang nhận một hộp hàng bên trong có 10 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Thanh khai nhận có mối quan hệ tình cảm với Lê Minh Hải.
Hai người đã có con chung. Hải đã nhờ người gửi theo xe khách 10 bánh heroin từ Sơn La về Cao Bằng cho Thanh.
Ngày 13 tháng 9 năm 2018, Lê Minh Hải đi xe ô tô đến bến xe Mỹ Đình, Hà Nội.
Trong lúc chở xe thì Hải mua 26 viên metafetamin để sử dụng.
Khi đang ăn tối thì bị tổ công tác bắt quả tang.
Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng tuyên phạt bị cáo Đỗ Phương Thanh tù trung thân do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lê Minh Hải tự hình về tội tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã hoàn tất kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố Nguyễn Văn Sinh.
Chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội trộm cắp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, vào ngày 19 tháng 1 năm 2019, khi đang thuê trọ tại nhà trọ Như Minh 1.
Ở thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới. Sinh đã lấy trộm chìa khóa phòng nghỉ tại quầy lễ tân.
Sau đó đột nhập lấy trộm gần 20 triệu đồng trong túi quần của khách đang ngủ.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường thu thập chứng cứ và xác minh vụ việc.
Đến tối cùng ngày, biết không thể che giấu được hành vi phạm tội của mình.
Sinh đã đến cơ quan công an đầu thú.
Còn tại Hải Dương, một nhóm đối tượng chuyên cậy cửa phá khóa đột nhập trộm cắp tài sản.
Vừa bị công an huyện Kim Thành bắt giữ.
Qua đó thì đã làm rõ gần chục vụ, thu hồi lượng lớn tài sản là tăng vật của các vụ án.
Đây là kết quả sau gần một tháng tập trung đấu tranh chuyên án của lực lượng công an.
Và cũng là lời cảnh báo đối với các cơ quan đơn vị trong việc bảo vệ tài sản nơi công sở.
Đối tượng Lê Văn Giáp sinh năm 1984, trú tại xã Hiệp Hòa, huyện Kinh Môn.
Vừa bị tổ công tác của công an huyện Kim Thành bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi.
Cậy phá khóa cửa hội trường Ubnd xã Kim Đính, huyện Kim Thành.
Trộm cắp một số tài sản gồm âm ly, đầu đĩa và đầu phát micro không dây.
Qua lời khai của Lê Văn Giáp, lực lượng công an huyện Kim Thành đã tổ chức vây bắt đối tượng Nguyễn Thanh Ban.
Cùng sinh năm 1984 ở xã Hiệp Hòa, huyện Kinh Môn, khi đối tượng này cũng vừa thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại trường mầm non xã.

Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, khi ra tù không có việc làm.
Nguyễn Thanh Ban thường lui tới quán sửa chữa đồ điện của Lê Văn Giáp chơi.
Và đã rủ nhau.
Đi trộm cắp. Lợi dụng sự thiếu cảnh giác của bảo vệ, thiếu an toàn của hệ thống cửa.
Trong các hội trường Ủy ban nhân dân xã, nhà văn hóa thôn.
Các đối tượng đã đột nhập, sử dụng vật dụng mang theo phá cửa để trộm cắp.
Tài sản trộm cắp được đưa về cửa hàng của Giáp để bán hoặc lấy thiết bị để thay thế.
Với thủ đoạn này, từ cuối tháng 1 năm 2019 đến nay.
Các đối tượng đã thực hiện tổng cộng 8 vụ trộm cắp tài sản khác nhau trên địa bàn.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an huyện Kim Thành.
Đã thu giữ nhiều tài sản khác nhau, nghi là tang vật của các vụ án.
Và đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ. Một số cái trụ sở.
quan tâm củng cố lại hệ thống cửa và tăng cường hệ thống bảo vệ
Và lãnh đạo các địa phương quan tâm củng cố lại hệ thống cửa và tăng cường hệ thống bảo vệ và tăng cường công tác tuần tra để bảo vệ tài sản.
Và nếu phát hiện thấy các vụ trộm cắp tài sản xảy ra thì kịp thời báo cáo về công an huyện Yên Thành.
Cung cấp thông tin về công thành để phối hợp điều tra làm rõ.
Bên cạnh việc cảnh giác, chủ động quản lý bảo vệ tài sản.
Từ các vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo các cơ quan đơn vị.
Cần lắp đặt hệ thống camera quan sát, các thiết bị báo động để kịp thời phát hiện khi có đối tượng đột nhập.
Và cũng là căn cứ tạo điều kiện thuận lợi để lực lượng công an điều tra xác minh khi có vụ việc trộm cắp xảy ra.
Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình cho biết đoàn liên ngành của tỉnh gồm công an huyện Bố Trạch.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bố Trạch, hạt Kiểm lâm huyện Bố Trạch, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình và hạt kiểm lâm vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Vừa trở về từ hiện trường vụ phá rừng nghiêm trọng tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, di sản thiên nhiên của thế giới.
Sau khi đến hiện trường tiến hành kiểm tra, lực lượng chuyên ngành đã kết luận bước đầu khối lượng gỗ lâm tặc khai thác trái phép đã bị lấy.
Theo tính toán là hơn 100 mét khối chứ không phải là như báo cáo ban đầu của Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng là khoảng 70 mét khối.
Nhiều khu vực rừng ngay ở vùng lõi vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã bị lâm tặc triệt hạ lấy đi gỗ quý, còn cây non vẫn nằm ngổn ngang.
Như ở các tiểu khu 649, 650, trong đó có hàng chục cây gỗ mun thuộc nhóm 2A hàng trăm năm tuổi đã bị chặt hạ mang đi.
Nhiều loại gỗ khác như là táu, tràm, trường sân, nang, bài lai, nhộng, bộp cũng bị khai thác.
Toàn bộ các cây gỗ này đều bị cưa hạ, chặt phá bằng máy cưa xăng.
Để đảm bảo việc tiến hành điều tra công khai, minh bạch, xử lý đúng các tổ chức, cơ quan cá nhân đã phá rừng để mất rừng.
Đoàn liên ngành đang báo cáo lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đề nghị giao vụ việc cho công an.
Khởi tố vụ án, điều tra xử lý thay cho hạt kiểm lâm vườn quốc gia, chủ rừng để mất rừng.
Như đề xuất của chính đơn vị này trước đó.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào tối qua tại ngôi nhà 5 tầng kinh doanh giày dép ở tiểu khu Phú Mỹ.
Thị trấn Phú Xuyên, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, khiến một cụ ông tử vong do ngạt khói.
Cụ thể vào khoảng 18 h 30 phút ngày 24 tháng 3, nhiều người dân phát hiện ngọn lửa cùng với cột khói đen.
Bốc lên từ cửa hàng bán giày dép ở tiểu khu Phú Mỹ đã hô hoán nhau thông báo cho cơ quan chức năng.
Theo nhân chứng, trước khi vụ cháy xảy ra, cả gia đình đang ở trong nhà.
Lúc xảy ra cháy thì một người đã đu dây chống xét ra ngoài, lực lượng chức năng cứu được ba người.
Và vẫn còn một cụ già mắc kẹt ở bên trong.
Đến khoảng 20 h 45 phút cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đưa được 5 người trong ngôi nhà ra ngoài.
Và đưa cụ ông đi cấp cứu.
Tuy nhiên do bị ngạt khói nên cụ ông đã không qua khỏi.
Trong khi đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, sau nhiều giờ nỗ lực, đến rạng sáng nay ngày 25 tháng 3,
Vụ cháy tại công ty Minh Trương nằm trên địa bàn huyện Hóc Môn, tp hcm.
Mới được lực lượng chức năng khống chế và dập tắt.
Tuy không xảy ra thương vong về người, tuy nhiên hàng nghìn mét vuông nhà xưởng đã bị thiêu rụi.
Nhiều nhà dân xung quanh cũng bị ảnh hưởng.
Trước đó, hơn 20 giờ tối ngày 24 tháng 3.
Lửa bất ngờ bùng phát tại kho chứa dầu ngành sơn của công ty Minh Trương.
Lực lượng tại chỗ đã cố huy động nhiều phương tiện để ứng phó nhưng không được.
Hàng chục hộ dân lân cận phải di tản ra khu vực an toàn.
Khi ngọn lửa bốc cao bao trùm cả khu vực.
Dân thì có ai mà xử lý nổi, chỉ có bơm nước vào thì càng bơm càng cháy.
Bên này người ta cũng có, tại vì nhà ta xưởng người ta phải có bình phịt rồi.
Nhưng mà phịt nó không để đủ nhiệt cho nó tắt được.
Tôi chạy sang thì bắt đầu tôi thấy nó bắt đầu nó mới cháy.
Có nhỏ nhỏ thôi.
Thế xong tôi chạy về thì là bắt đầu ấy rồi là ra được một độ 5.
Phút sau là nó bùng to lắm.
Là mấy mẹ con mới chạy được có một tí ra.
Nó mồm to ghê là to không không ấy được.
Thế là tại vì nó có cái dầu nó mới nhanh thế.
Chứ còn nếu mà bình thường như nhà cháy không thì nó cũng chưa nhanh thế đâu.
Cái đây nó có rào đầu tiên nó chỉ bé thôi.
Đầu tiên tôi thấy nó cháy có.
Cũng giống như mình đốt cái vụn cái củi vậy thôi.
Chứ nó không quấy đâu.
Đơn vị của cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố.
Hồ Chí Minh với gần 200 cán bộ chiến sĩ đã được huy động đến hiện trường.
Phối hợp với chính quyền địa phương ứng cứu tài sản của doanh nghiệp.
Và bảo vệ khu dân cư.
Điều động phương tiện xuống thì coi như là khi đến nơi.
Thì ghi nhận là có cái ngọn lửa bùng lên rất là dữ dội.
Đồng thời đó là chỗ đội cảnh sát phòng cháy huyện Hóc Môn.
Đã đề nghị phòng cảnh sát phòng cháy cháy công an thành phố chi viện.
Thì chúng tôi đã điều động tổng cộng là 10 đơn vị tham gia xử lý sự cố.
Do là.
Chất cháy là dầu chai.
Do đó khi anh phun nước á, thì thông thường là nó sẽ nổi lên mặt nước.
Và không thể được dùng nước để chữa cháy mà phải dùng hóa chất chữa cháy.
Trong trường hợp này là dùng form.
Bước đầu, khoảng 1.000 m hai nhà xưởng chứa nhiều nguyên vật liệu.
Máy móc và phương tiện đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Kết cấu công trình và nhiều nhà trọ, nhà dân xung quanh cũng đã bị hư hại.
May mắn là sự cố không gây thương vong về người.
Hiện các đơn vị liên quan đang phong tỏa hiện trường.
Để tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Thu Hà, sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Phong, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Về tội tham ô tài sản.
Còn về tội hủy hoại tài sản.
Công an thị trấn Yên Ninh, huyện Yên Khánh.
Tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Văn Toàn, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại xã Khánh Phú, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Trần Xuân Sĩ, sinh năm 1996.
Bị công an huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình ra quyết định truy nã.
Về tội không tố giác tội phạm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.